Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải một số khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hành khách và phương tiện đến đi cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất từ các địa phương ngoài thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và các hãng hàng không sân bay của Việt Nam nói chung.
Nhằm duy trì hoạt động vận chuyển hàng hóa không được thông suốt trong điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất Bộ Giao thông Vận tải có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị thống nhất áp dụng việc xác nhận giấy tờ cho phép các phương tiện đường bộ, người đưa đón hành khách đi máy bay khi đến và đi qua các địa phương để đến các cảng hàng không sân bay.
Thông tin cụ thể trên giấy được xác nhận được Cục Hàng không Việt Nam đề xuất gồm cấp xác nhận của UBND xã phường.
Nội dung xác nhận bao gồm họ tên, giấy tờ tùy thân, chứng minh thư căn cước công dân, hộ chiếu.
Chứng minh quân đội của lái xe cũng như là người đi cùng, thông tin phương tiện đường bộ như là biển số xe, thông tin của hành khách đi máy bay, họ tên, giấy tờ tùy thân.
Thông tin của chuyến bay, hành trình bay, thời điểm đi hoặc đến cảng hàng không, sân bay kèm theo vé máy bay của hành khách.